Tại thành phố Hồ Chí Minh vừa diễn ra chương trình Vì sự phát triển nông nghiệp, nông dân, nông thôn Việt Nam.
Với chủ đề liên kết chuỗi giá trị nông nghiệp và truy xuất nguồn gốc sản phẩm.
Chương trình nhằm tạo điều kiện để chuyên gia, nhà khoa học, nhà quản lý gặp gỡ các doanh nghiệp, trang trại.
Cùng trao đổi khó khăn vướng mắc, từ đó tìm kiếm giải pháp tháo gỡ.
Bên cạnh đó, để kết nối cung cầu, tìm kiếm đối tác, giới thiệu thiết bị công nghệ mới phục vụ sản xuất.
Hưởng ứng chương trình Kết nối xanh hướng tới một nền nông nghiệp sạch.
Chương trình liên kết chuỗi giá trị nông nghiệp và truy xuất nguồn gốc sản phẩm đã giới thiệu gần 150 sản phẩm nông nghiệp.
Từ các tỉnh thành nhằm kết nối cung cầu trực tiếp với tiêu chí cùng quảng bá sản phẩm và thương hiệu.
Cùng tiêu thụ sản phẩm, cùng giúp nhau làm ăn hiệu quả.